Tác giả đã đoạt giải nhất với tác phẩm Chuyển động vòng xoan. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu quá trình sáng tạo nghệ thuật và tình yêu của anh đối với di sản văn hóa vùng đất tổ. Trong hành trình gặp gỡ các nhiếp ảnh gia trên khắp cả nước.
Ekip thực hiện chương trình Vẻ đẹp Việt Nam đã có dịp về với mảnh đất Phú Thọ.
Quê hương của nhiếp ảnh gia Nguyễn Vũ Hậu, tác giả đoạt giải nhất cuộc thi tháng 2 với chủ đề Hội Xuân.
Sinh ra và lớn lên tại miền đất Trung Du Phú Thọ, cái nôi của lễ hội, của nghệ thuật truyền thống.
Với các làn điệu hát đúm, hát xoan, hát ghẹo giặt dìu.
Dường như Nguyễn Vũ Hậu có sẵn trong mình tình yêu với văn hóa dân gian của quê hương.
Điều đặc biệt, tình yêu đó đã được anh gửi gắm qua từng tác phẩm ngay từ những ngày đầu cầm máy.
Chung mạch nguồn cảm xúc đó, tác phẩm Chuyển động vòng xoan đã được anh thể hiện đầy sinh động.
Với kỹ thuật chụp động trong tĩnh khiến người xem cảm nhận như mình đang được đứng trong lễ hội.
Và trực tiếp ngắm nhìn vòng xoan xoay chuyển trước mắt.
Truyền thống Quảng Xoan là được ra đời vào cái dịp tháng 2, mùa lễ hội năm ngoái.
Tại cái hội đình của làng Phượng An, xã Phượng Lâu, thành phố Việt Trì.
Khi tôi ra đó thì vào một cái thời điểm mà lễ hội đang rất là tưng bừng rộn rã.
Cái điều kiện thời tiết nó cũng không được thuận lợi lắm, hơi mù mù.
Chính vì đó thì tôi lại có cái ý tưởng rằng là mình làm thế nào đó để cho tác phẩm này nó nổi bật lên được.
Trong cái nền đình rêu phong cổ kính đó.
Tôi đã khép cái khẩu độ f tận 16 và tốc độ là 1/2 giây và ISO 100 để tạo ra được cái độ lu.
Và sau khi bấm máy xong thì tôi kiểm tra lại.
Thì đó chính là một tác phẩm mà tôi rất ưng ý.
Về Phú Thọ những ngày đầu xuân, rộn bước chân theo từng câu hát xoan nồng đượm nơi đình làng.
Thấy cả mùa xanh tưng bừng khắp lối.
Hát xoan hay còn gọi là hát cửa đình đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Trong hát xoan, múa và hát luôn song hành, nâng đỡ nhau khi diễn xướng.
Với thể thức dùng điệu múa minh họa cho nội dung lời ca, giai điệu mộc mạc, giọng hát được cất lên chính từ trong lao động sản xuất.
Tất cả các yếu tố đó giúp hát xoan trở nên gần gũi, thân quen và bám rễ sâu bền trong đời sống người Trung Du.
Người tham gia vào đội hát xoan phải là những người có giọng thật vang, trong, khỏe khoắn, đảm bảo đủ độ vang, rền, nền, nảy.
Bởi hát xoan thường được tổ chức ở những nơi có không gian rộng như sân đình.
Câu hát xoan đó, cái làn điệu hát xoan đó nó thấm sâu vào trong tâm hồn của chúng tôi nên là lúc nào cũng cảm thấy yêu thích cái nghệ thuật hát xoan lắm.
Bởi vì nó là cái bản sắc văn hóa của dân tộc, của quê hương Phú Thọ.
Đó là cái môn nghệ thuật rất độc đáo, tuy rằng không có nhạc đâu, chỉ bằng trống phách thôi nhưng rất là hay, rất là mượt mà, rất là uyển chuyển.
Bằng tình yêu và niềm đam mê với nhiếp ảnh, Nguyễn Vũ Hậu vẫn không ngừng học hỏi, không ngừng sáng tác.
Trong mỗi chuyến đi tác nghiệp với bạn bè, Nguyễn Vũ Hậu luôn mở rộng nhân sinh quan, thể nghiệm phương thức sáng tạo mới.
Tìm tòi những điều mới mẻ, những góc máy độc đáo để thu giữ một cách trọn vẹn và tinh túy từng khoảnh khắc sôi động của đời sống.
Ở Vũ Hậu tôi thấy nổi lên một điều đáng phải ghi nhận, đó là anh rất nhiệt tình, tâm huyết với lại nhiếp ảnh.
Anh tận tình giúp đỡ bè bạn trong việc mà hướng dẫn nghiệp vụ.
Kỹ thuật chụp.
Những câu chuyện ý nghĩa được kể bằng ngôn ngữ nhiếp ảnh và chúc các anh luôn thành công trong sự nghiệp cầm máy của mình.
Thưa quý vị, có đến và được gặp gỡ, tìm hiểu về cuộc sống của những người lính nơi biên cương mới thấu hiểu những khó khăn, vất vả của họ.
Nhưng trong thử thách gian khó, hình ảnh người chiến sĩ biên phòng thật gần gũi, thân thương và rất đáng trân trọng.
Những người lính ấy vừa là chiến sĩ, vừa là thầy giáo, thầy thuốc và cũng là cán bộ thôn bản.
Ở bất cứ một vai trò nào, các anh cũng đều dốc lòng tận tụy, một lòng chăm lo cho hạnh phúc, bình yên của nhân dân.
Cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam với chủ đề Vì biên cương Tổ quốc, ban tổ chức chúng tôi đã nhận được hơn 500 tác phẩm của hơn 100 tác giả trên cả nước gửi tới dự thi.
Ban giám khảo đã chọn ra 15 tác phẩm vào vòng bình chọn trực tiếp.
Năm tác phẩm này sẽ được ban giám khảo phân tích, bình luận để tìm ra các tác phẩm chiến thắng của chương trình.
Từ hơn 500 tác phẩm gửi về chương trình, trải qua quá trình sàng lọc của ban giám khảo, 15 tác phẩm xuất sắc nhất đã lọt vào vòng bình chọn.
Tác phẩm số 1 Xuân Biên Cương, tác giả Việt Hùng, Thái Nguyên.
tác phẩm số hai xuân biên cương tác giả việt hùng thái nguyên
Ánh mắt xạ thủ, tác giả Bùi Viết Đồng, Đồng Nai.
Tác phẩm số 3, Trên đường tuần tra, tác giả Kiều Anh Dũng, thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 4, ảnh bộ Những người lính ẩn mình, tác giả Nguyễn Ngọc Hải, thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 5, Niềm vui ngày nhập ngũ, tác giả Trần Công, Bình Dương.
Tác phẩm số 6, Thầy giáo mang quân hàm xanh, tác giả Phạm Công Thắng, Hà Nội.
Tác phẩm số 7, ảnh bộ Sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc, tác giả Bùi Viết Đồng, Đồng Nai.
Tác phẩm số 8, Chiều biên giới, tác giả Từ Lương Vân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 9, Tuần tra, tác giả Bùi Duy Tư, Ninh Bình.
Tác phẩm số 10, Cầu vồng nối đất liền hải đảo, tác giả Nguyễn Mỹ Trà, Hà Nội.
Tác phẩm số 11 Giúp dân cứu lúa, tác giả Kiều Anh Dũng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 12, Phía trước, đảo Bạch Long Vĩ.
Tác giả Việt Hùng, Thái Nguyên.
Tác phẩm số 13 Vì biên cương Tổ quốc, tác giả Trịnh Hoàng Tân, Quảng Trị.
Tác phẩm số 14, Kiểm tra xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh, tác giả Đậu Bình, Hà Tĩnh.
Tác phẩm số 15, Tuần tra trên chiếc cầu biên giới, tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương.
Mỗi thành viên ban giám khảo sẽ lựa chọn 3 bức ảnh giải ba, hai bức ảnh đề cử giải nhất và nhì.
Căn cứ kết quả trên, ban tổ chức sẽ công bố một giải nhất, một giải nhì, ba giải ba.
Trước khi các thành viên ban giám khảo đưa ra nhận xét, phân tích, tôi xin được có một chút trò chuyện với cả nhà phê bình lý luận nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Ông đánh giá thế nào về chất lượng tổng thể của hơn 500 bức ảnh đã gửi tới kỳ thi lần này ạ?
Tôi quan tâm nhiều hơn đến cái thành phần dự thi cũng như những đề tài đặt ra.
Tôi có nói với anh Tuấn, Minh Minh là hình như là chúng tôi được nhìn hình ảnh những người lính Bác Hồ ngày hôm nay ở tất cả mọi phương diện.
Đặc biệt là những cái chiến sĩ biên phòng, những chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ biển đảo.
Và phải nói cái đề tài này nói cho cùng là một đề tài rất quan trọng.
Tại vì nó là một trong hai cái nhiệm vụ lớn nhất của đất nước.
Bên cạnh nhiệm vụ xây dựng Tổ quốc thì có nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ban giám khảo.
Chúng ta sẽ được nghe các ý kiến bình chọn, phân tích của các thành viên trong ban giám khảo.
Và cùng bình luận về 15 bức ảnh đã lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
Xin phép được trò chuyện cùng nhà báo Vũ Anh Tuấn.
Ông có một cái cảm xúc nhất định nào với cả 15 bức ảnh được vào vòng chung khảo này không ạ?
Chúng tôi đã chọn ra được 15 bức ảnh tương đối tiêu biểu.
Những bức ảnh mà đã được chúng tôi đã lựa chọn thì tôi thấy là cũng đa dạng.
Có cả những cái hình ảnh rèn luyện, huấn luyện và học tập, rồi hướng dẫn nhân dân, học sinh học bài.
Và kể cả những hình ảnh mà rất đẹp của những người lính bộ đội Cụ Hồ.
Là tham gia những cái hoạt động như là giúp dân cứu lúa khi bị lũ lụt.
Tôi có một chút tiếc là nếu như ở trong cái phần top 15 này, nếu mà mở rộng thành top 20 sẽ tốt hơn.
Bởi vì tôi xem cũng có xem lại 500 cái bức ảnh.
Thì thấy lọt một vài bức rất là tốt mà rất là tiếc lại không lọt vào trong cái vòng 15 này.
Nếu mà có con số 20 thì những cái bức ảnh đó sẽ có cơ hội hơn.
Ví dụ như bức ảnh một anh bộ đội biên phòng đang chỉ vào cái tấm bản đồ giới thiệu cho các em nhỏ.
Và ngồi trong một cái góc ảnh ánh sáng rất là hay.
Cái hình ảnh đó thì có thể là nhìn thấy ánh sáng thì tốt.
Nhưng mà cũng chưa toát được lên được cái nội dung với cả cái chủ đề của cuộc thi.
Nhất là cái hình ảnh mà đứa bé bên tay trái bị cắt quá sâu vào.
Khiến cho cái bức ảnh đó, nhất là cái tay lại chỉ xuống cái bản đồ.
Thì cái đường đường đường đường chéo đấy nó làm cho bức ảnh nó cũng hơi nặng.
Cho nên những cái nào mà cảm thấy là hơi nuối tiếc thì cũng đành phải chấp nhận là.
Ảnh của chúng ta chụp rất tốt về nội dung, ảnh nào cũng xứng đáng khen cả.
Nhưng có vấn đề là chúng ta chọn là chọn trong những cái nội dung đấy.
Cái nào nó sâu sắc hơn, cái nào nó đẹp hơn.
Chứ còn thì tôi nói với anh, bấm một cái tách thế này là người ta có tâm trạng. Đấy mà.
Lý luận phê bình như tôi mà được gặp tác giả thì thích lắm.
Trong số 15 bức ảnh, tôi thực sự ấn tượng với bức ảnh số 6 mang tên là Thầy giáo mang quân hàm xanh.
Và sau đây tổ thư ký sẽ kết nối với cả tác giả Phạm Công Thắng sống tại Hà Nội.
Alo, xin chào anh Phạm Công Thắng ạ.
Nhà phê bình lý luận nhiếp ảnh Vũ Huyến sẽ nói chuyện ngắn với anh một chút.
À, vâng vâng vâng ạ.
Mình hỏi thêm một chút là cái ảnh này thì chụp ở đâu đấy?
Ở tỉnh nào?
Cái này chụp ở chỗ Đàm Thủy.
Trùng Khánh anh ạ.
Thủy Trung Khánh.
Ở Bản Giốc đấy, thôn Bản Giốc.
Và một gia đình đấy thì bộ đội biên phòng dẫn vào mà.
Hàng tối thì anh bộ đội biên phòng hay đến kèm cặp thêm cho cháu đấy.
Cháu thêm cái chương trình học ấy.
Ảnh này thì chúng tôi cũng nhiều cuộc là thấy hình ảnh này rồi.
Những cái này nó rất thích là cái mảng đằng sau rất là thích.
Đấy, cái mảng tường nhà, một cái nhà hết sức là dân dã mà các cháu nó cũng đáng yêu.
Rồi thế tôi xin hỏi thêm là ngoài cái ảnh này thì anh còn dự thi cái cuộc nào nữa không?
Cuộc ảnh này chưa dự thi đâu đâu anh ạ. Chưa dự thi ở đâu.
Rồi. Chưa hề đâu. Vâng, chưa hề gì đâu hết.
Vâng.

rồi cảm ơn anh thắng nhá
Thưa nghệ sĩ nhiếp ảnh Hoàng Minh, ông là một người đi nhiều, chụp nhiều.
Và chắc chắn là cái chủ đề biên cương biên giới này thì cũng là một cái chủ đề quen thuộc.
Và ông chắc chắn cũng có rất nhiều những tác phẩm liên quan.
Vậy ở trong 15 bức ảnh này ông thực sự ấn tượng với bức ảnh nào ạ?
Tôi ấn tượng với hai cái ảnh.
Thứ nhất là cái ảnh số 9 về vùng biển, vùng trời của chúng ta.
Hiện nay là một cái vấn đề rất nóng hổi của đất nước Việt Nam đang nói đến.
Đây mặc dù là không phải là ngoài biển khơi.
Thế ở đây thì trên một cái tàu cano tuần tiễu thì có hai sĩ quan quân đội nhân dân Việt Nam.
Những cái đấy nó đã nói lên được cái sự cảnh giác bảo vệ vùng trời vùng biển của chúng ta.
Và đặc biệt cái bố cục cái này lớp lang xa gần.
Tôi rất thích vì tôi cũng đi vào đề tài quân đội cũng được nhiều lần.
Thì tôi thấy đây là một cái ảnh cũng là phải chờ đợi, phải đón được cái khoảnh khắc này.
Và nó chỉ diễn ra trong một vài giây thôi.
Và cái ảnh thứ hai là ảnh số 5.
Số 5 là một cái nó dạng như ảnh chân dung.
Tức là hai anh tân binh, anh tân binh mới.
Mặt thì trông rất là dân dã đời thường.
Một cái anh ở vùng quê nào đó bây giờ hôm nay phấn khởi lên đường.
Và cái khoảnh khắc này trong nhiếp ảnh thì khoảnh khắc là rất quan trọng.
Thì đây tác giả đã nắm được cái khoảnh khắc đẹp.
Thì tôi thích hai tấm này.
Tôi cũng lại ấn tượng với một bức ảnh nhưng rất tiếc bức ảnh bị loại.
Đấy là một bức ảnh là cái sự chia tay bịn rịn của một anh tân binh và anh và bạn gái đặt tay lên cái kính ô tô ạ.
Và chúng ta chỉ nhìn thấy cái một nửa cái bàn tay của người phụ nữ đứng ở phía bên dưới.
Anh tân binh này đang như chắc là một lời chia tay.
Tôi có cảm giác như là tác giả có ý định trước khi chụp bức ảnh đó.
Tức là cái ảnh đó chừng nào nó mang tính chất hơi áp phích. Tức là anh.
Tức là anh có ý tưởng và anh tổ chức cho hình ảnh.
Tôi lấy ví dụ cái ảnh 15 cũng là một cái ảnh mà cái góc nhiếp ảnh tốt.
Phải nói như thế.
Hay là cái ảnh số 3 này.
Cái ảnh số 3 là cái ảnh cũng rất giàu chất nghệ thuật.
Còn cái ảnh bạn nói thì tôi cảm thấy nó như là một cái áp phích nhiều hơn.
Chính trường hợp này cái ảnh ấy mà nằm trong một cái bộ ảnh.
Thì có khi cái ảnh ấy lại được.
Tức là cái tính chi tiết tạo, kể cả từ tạo hình trong bộ.
Chứ để một mình cái ảnh ấy thì lại hơi mang cái tính hơi cổ động, hơi rõ quá.
Cho nên cái tính thuyết phục người xem phổ cập thì tôi lại không thích.
Ví dụ như bức ảnh số 3 mà ông Uyến thích thì đúng là đây là một bức ảnh chụp ngược sáng.
Và các cái hình khối, các cái sải chân của các chiến sĩ và cái khoảng cách.
Tức là về tính mỹ thuật rất là cao đúng không ạ?
Vâng, cái này là phải nói là cái chất tạo hình của nó cao, chất nhiếp ảnh nó cũng cao.
Và nhà nhiếp ảnh này cũng là người có kinh nghiệm xử lý trong trường hợp này.
Hay trường hợp cái ảnh số 15.
Là cái ảnh tôi, anh Tuấn, các anh đều thích cả.
Tức là các anh ấy dùng cái ống kính rất là tốt.
Vào đúng chỗ.
Và nó không buồn, mặc dù là cả cái mảng đằng trước nó rộng như thế nhưng mà những cái bóng của nó rất đẹp.
Chính cái bóng nó tạo ra cái ánh sáng làm cho bức ảnh lạ.
Mà cái gọi là lạ hóa trong nghệ thuật thì rất là cần.
Với cương vị là một thành viên giám khảo, tôi xin được kết nối với tác giả của cái bức ảnh số 15.
Đó là bức ảnh tuần tra trên chiếc cầu biên giới của tác giả Trần Duy Tình đến từ tỉnh Bình Dương.
Mời tổ thư ký kết nối với cả tác giả.
Alo, xin chào anh Trần Duy Tình ạ.
Dạ thưa anh, tôi gọi cho anh đến từ trường quay Vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình Nhân dân ạ.
Chào anh. Và một thành viên ban giám khảo đó là nghệ sĩ nhiếp ảnh Hoàng Minh đang rất là mong muốn được trò chuyện với anh một chút ạ.
Xin mời anh Hoàng Minh.
Xin chào tác giả.
Về cái tấm ảnh của anh chụp cái cầu đấy, anh cho biết cái địa điểm và tên cầu nó ở đâu.
Và anh ý tưởng như thế nào để anh chụp cái ảnh này để tạo nên cái tác phẩm này?
Cái cầu đó là cầu.
Gọi là cầu Tà Váp.
Cửa khẩu Tà Váp.
Nhưng mà Việt Nam mình thì đây là cửa khẩu Lộc Thịnh thuộc huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước anh ạ.
Cái đồn biên phòng cửa khẩu Lộc Thịnh.
Đợt đấy do biên phòng Bình Phước mời anh em nghệ sĩ đi sáng tác.
Một cái con cầu để cho dân hai nước đi qua lại thăm nhau rồi buôn bán rồi thì.
Hai bên biên phòng gặp gỡ nhau để trao đổi về tình hình an ninh hai bên biên giới.
Chụp cái lúc đấy là lúc buổi chiều.
Thì ở trên cái cầu giáp ranh giữa hai nước Việt Nam và Campuchia.
Chụp cái này anh đặt cái ý tưởng gì khi nâng máy để bấm cái phút giây này không?
Tổ quốc mình các vùng biên đều có những cái bờ sông biên giới hoặc là những mảnh rừng biên giới.
Nhưng ngoài cái chuyện giữ gìn an ninh bờ cõi ra thì có những cái chỗ, cái điểm nối thông thương giữa dân hai bên, hai nước qua lại để làm ăn rồi trao đổi văn hóa kinh tế vậy thôi.
Nhiều ra thì cái tác phẩm của anh cũng đã đạt tới được cái thành.
Công về mặt kỹ thuật chụp, về ánh sáng và góc độ.
Dạ thưa nhà báo Vũ Anh Tuấn, thì ông có muốn kết nối với cả một tác giả nào không ạ?
Bức ảnh số 11, tôi muốn kết nối với tác giả.
Đó là bức ảnh giúp dân cứu lúa.
Và ngay sau đây mời tổ thư ký kết nối với cả tác giả Kiều Anh Dũng đến từ Thành phố Hồ Chí Minh.
Chào anh Dũng.
Tôi muốn hỏi anh về bức ảnh giúp dân cứu lúa của anh chụp ở đâu?
Và trong cái lúc anh thể.
Đó mình chụp ở Đồng Tháp 10 anh.
Trong một cái việc mà mình đi sáng tác với các anh em nhiếp ảnh ở thành phố.
Đi trong cái dịp cái mùa lũ.
Thì gặp những cái anh em biên phòng cùng với bà con nông dân.
Cái gặt lúa mà cứu lũ đó.
Tôi cũng băn khoăn vì bức ảnh này thì nó có cảm giác như là cái sự tiếp cận của tác giả.
Cái chú thích cùng với cả cái hình ảnh.
Thì cũng chưa thể toát lên được cái là cứu lúa.
Không anh ạ.
Cái này á, là cái chuyện mà tình cờ của anh em mà đi sáng tác.
Trong cái mùa lũ anh biết rồi.
Cái đường nó rất là khó khăn. Vâng.
Do đó khi mà mình đi mà mình thấy được cái mình cảm nhận được thì mình chụp thôi.
Tại vì không thể nào tiếp cận. Vâng.
Được. Cái đò của mình đi ngang qua thì nó rất là nhanh anh.
Cờ mình đi ngang qua mình thấy rồi mình chụp thôi. Vâng, vâng. Rất cảm ơn anh.
Đã có thông tin về cái bức ảnh.
Các anh đã chụp.
Vâng, xin cảm ơn.
Và sau đây là mời Thúy Quỳnh giúp tôi một chút, đó là đưa các phiếu bình chọn cho các ban giám khảo để cùng chấm điểm ạ.
Thưa quý vị, trước khi bước vào thời điểm chính của chương trình, Thành.
Trong ban giám khảo bình chọn ra tác phẩm đoạt giải ba và đề cử giải nhất nhì.
Chúng ta sẽ cùng đến với tiểu mục Câu chuyện sau mỗi bức ảnh.
Trong số các tác phẩm gửi về cho chương trình, tác phẩm Cầu Vồng nối đất liền với hải đảo của tác giả Nguyễn Mỹ Trà đặc biệt gây ấn tượng với ban tổ chức chúng tôi.
Và trong tác phẩm, hình ảnh của đất liền và hải đảo được nối liền bằng cầu vồng sau mưa đầy màu sắc.
Đây có lẽ là một góc nhìn, một khoảnh khắc hết sức độc đáo của tác giả, gửi gắm thông điệp về sự kết nối không thể tách rời giữa hải đảo với đất liền.
Để tìm hiểu kỹ hoàn cảnh sáng tạo tác phẩm cũng như quá trình sáng tác của tác giả Nguyễn Mỹ Trà.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Trường Sa, quần đảo thiêng liêng của Tổ quốc, luôn kiêu hãnh, kiên cường giữa biển khơi.
Ở đó có những người lính đảo rắn giỏi, kiên trung, đang ngày đêm nắm chắc tay súng, bảo vệ chủ quyền biển đảo.
và bất khả xâm phạm của quê hương.
Trường Sa luôn là niềm tự hào và là tình yêu thiêng liêng của mỗi người con đất Việt.
Ngay sau khi phát động cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam với chủ đề Vì biên cương Tổ quốc.
Ban tổ chức đã nhận được hàng trăm tác phẩm ảnh gửi về dự thi.
Trong số đó, tác phẩm Cầu Vồng nối đất liền với hải đảo của tác giả Nguyễn Mỹ Trà đã ghi lại khoảnh khắc thật đặc biệt tại quần đảo Trường Sa, nơi đầu sóng ngọn gió của đất nước.
Rất là may mắn.
Là được cơ quan cử đến Trường Sa trong chuyến công tác số 14.
Được trọn vẹn, ngắm đầy đủ các sắc thái của biển trời Trường Sa.
Đó là màu giông bão của biển.
Đó là cơn mưa đầu tiên.
Mà khi mưa đến thì các chiến sĩ túa hết ra.
Để đón những cơn mưa đầu tiên sau những 7 tháng trời.
Và điều tuyệt vời là sau cơn mưa đó thì cầu vồng hiện lên.
Từ trước tới nay đã có nhiều bức ảnh và triển lãm về Trường Sa.
Nhưng có lẽ khoảnh khắc cầu vồng hiện trên mặt biển qua góc nhìn của nữ nhà báo khiến cho hải đảo xa xôi trở nên gần gũi, ấm áp đến lạ thường.
Tác phẩm Cầu Vồng nối liền hải đảo và đất liền.
Thì mình nghĩ rằng là đó là cái khoảnh khắc mà nó nói lên được tất cả những cái điều mà một cái tấm lòng của người chiến sĩ.
Rằng Trường Sa không xa.
Đồng chí chiến sĩ sẵn sàng luôn luôn ngày đêm canh giữ bầu trời.
Để cho tổ.
Quốc ta tươi đẹp như vậy.
Cảm xúc của lần đầu tiên đến Trường Sa hiện ra trong veo qua từng hình ảnh.
Với những ánh mắt, nụ cười của các cán bộ, chiến sĩ, của các em thơ.
Rồi biển, trời cứ xanh như chưa bao giờ xanh như thế.
Và tác phẩm Cầu Vồng nối đất liền với hải đảo là một trong số những khoảnh khắc hết sức đặc biệt đó.
Về mặt chuyên môn mà nói thì tương quan giữa biển trời và cái điểm mạnh.
Mặc dù nó nhỏ.
Tỷ lệ nhỏ.
Nhưng mà là điểm rất mạnh.
Bởi vì nó nằm thứ nhất là trong bố cục.
Nằm đúng trong trọng tâm của bức ảnh.
Và hai là.
Nó là xuôi sáng do vậy mà ánh sáng rất mạnh.
Ở điểm trắng này.
Làm người ta nổi bật.
Cái sự mênh mang của biển cả.
Và những con người sống trên đảo.
Nó vời vợi vời vợi như vậy.
Rất nhiều cảm xúc.
Và tâm trạng này.
Mặc dù là rất nhỏ.
Mặc dù không nhìn thấy mặt.
Nhưng người ta đọc được cái tâm trạng của người lính.
Trải qua ngàn năm lịch sử của dân tộc.
Biển đảo luôn là lãnh thổ thiêng liêng.
Không thể tách rời của Tổ quốc.
Được cha ông truyền lại.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền biển.
Đảo Việt Nam.
Là trách nhiệm thiêng liêng của mỗi công dân Việt Nam.
Đối với lịch sử dân tộc.
Các thế hệ chiến sĩ.
Luôn phát huy tinh thần.
Đảo là nhà.
Biển cả là quê hương.
Luôn cùng nhau phối hợp.
Đoàn kết một lòng.
Vượt qua mọi khó khăn.
Luôn cảnh giác.
Sẵn sàng chiến đấu.
Và tác phẩm.
Cầu vồng nối đất liền với hải đảo.
Của nhà báo Mỹ Trà.
Dường như trở thành chiếc cầu nối hình ảnh.
Giữa đất liền với đảo xa.
Như tiếp thêm động lực.
Để các chiến sĩ vững vàng bám biển.
Giữ yên vùng trời.
Vùng biển Việt Nam.
Dựa trên kết quả tổng hợp từ phiếu bình chọn của các thành viên trong ban giám khảo.
Chúng tôi xin công bố 3 tác phẩm đạt giải ba.
Đó là bộ ảnh Sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc của tác giả Bùi Viết Đồng.
Đến từ tỉnh Đồng Nai.
Và tác phẩm Giúp dân cứu lúa của tác giả Kiều Anh Dũng.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và cuối cùng là tác phẩm Tuần tra trên chiếc cầu biên giới của tác giả Trần Duy Tình.
Tỉnh Bình Dương.
Bây giờ có lẽ chúng ta nên trao đổi một chút với các thành viên ban giám khảo.
Về ba tác phẩm đạt giải ba này.
Thưa nhà phê bình lý luận nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Ông có bình luận gì về ba tác phẩm đạt giải ba này không ạ?
Tôi phải nói điều này là những cái bộ ảnh bây giờ là ít lắm.
Có lẽ là vài năm nay thì mới có thi bộ.
Nhưng mà cho đến bây giờ thì ngay cả những người chọn lựa để mà sáng tạo bộ ảnh bộ.
Cũng như giám khảo bây giờ đều rất băn khoăn.
Tại vì ảnh bộ không phải chỉ là một sự kết nối tự nhiên đâu.
Bởi vì nếu kết nối tự nhiên thì đấy là sự xếp lại của những ảnh lẻ.
Người ta sinh ra ảnh bộ là bởi vì một cái ảnh lẻ nó không nói được hết.
Mà người ta muốn nói nhiều bằng các chi tiết.
Thì trong những ảnh bộ nói chung, không cứ cuộc này mà các cuộc lần trước.
Ở nhiều cuộc là phần lớn là tác giả không chủ động được cái ảnh nào là ảnh chính.
Và cái ảnh kia nó là ảnh phụ thuộc.
Có nghĩa là có những ảnh là chi tiết để bổ sung cho ảnh chính.
Thì phần lớn là tác giả cứ giải đều.
Cho nên người khái niệm bộ là nhiều ảnh.
Chứ không, khái niệm bộ không phải là một kết cấu logic.
Để.
Tất cả những ảnh đó trở thành một ảnh.
Hiểu theo nghĩa rộng.
Thế nhưng mà phải nói là cái bộ ảnh này là bộ tốt hơn cho những bộ khác bởi vì này.
Bởi vì khi anh em bộ đội nó cuốn vào.
Thì cái tính sôi động của quân sự.
Chừng nào đó được bù đắp.
Hai là chụp về bộ đội.
Ở những cái chỗ mà có những mảng rộng.
Là các tác giả có điều kiện chiếm lĩnh độ cao.
Thì phải nói rằng như bộ này nó sôi động thật.
Ở trong này có những cái ảnh.
Có chất là rộng để mở toang.
Có những ảnh cận cảnh.
Tôi thấy là cái việc mà chụp một cái đồng chí.
Mà đang gọi là chuẩn bị để mà đo đạc.
Thì tôi cho rằng đấy là một cái ảnh.
Nó làm cho cái bộ ảnh trở nên sinh động hơn.
Cái việc chụp quá cận.
Và che hết mặt này.
Thì cũng chưa hẳn đã thật hay.
Thế nhưng mà cái ảnh mà ba đồng chí ngồi trên xe tăng.
Thì lại rõ được mặt.
Nhưng lại có vẻ có cái gì hơi khô cứng.
Thế cho nên là chỗ này cũng là cái chưa khéo.
Cho nên chính chúng tôi cũng đánh giá là.
Đề tài quá tốt.
Cách diễn đạt tương đối được.
Nhưng mà kỹ hơn chút nữa.
Ở trong cái bộ ảnh bộ này thì theo ông bức nào là bức ảnh đinh của bộ ảnh này ạ?
Không có một cái cảm giác đâu là bức ảnh đinh.
Chưa có cái ảnh nào tất cả.
Cái ảnh đinh là cái ảnh chủ đề gửi gắm.
Nhưng mà nó nói chưa đủ các chi tiết sinh động.
Nhưng mà bản thân nó là cái ảnh bật lên rồi.
Thì ở đây chưa có.
Ảnh bộ là cái ảnh đinh ấy, nhấc ra là hơi bị yếu.
Nhưng những ảnh chi tiết không được nhấc ra đâu cả.
Nó chỉ nằm ở đấy có giá trị thôi.
Như đây 6 cái này có thể nhấc rời ra được.
Thì như ban nãy thì tôi cũng có trao đổi với tác giả về cái tác phẩm Giúp dân cứu lúa.
Cái bức ảnh này tôi nghĩ vào giải ba cũng là phù hợp và là đúng.
Còn về bức ảnh tuần tra trên cái cầu biên giới thì thứ nhất là nó có hơi chung chung quá.
Cây cầu này, cây cầu hữu nghị giữa hai nước, hai quốc gia.
Thì nó là cái đường biên.
Là một cái.
Hình ảnh đẹp về cái vùng biên của tình hữu nghị thì có nghĩa là rất là hay.
Còn về cái ảnh bộ.
Nếu cái ảnh bộ mà mình đi xuyên suốt cả một cái chủ đề không thôi.
Nhưng ở đây thì vừa tăng này lại còn cả cái pháo binh.
Cái đơn vị nó có thể nó chưa ăn nhập vào nhau lắm.
Bộ ảnh nó nếu mà đi cùng một cái chủ đề mạch lạc hơn.
Thì có lẽ là sẽ vào sâu hơn.
Cái ảnh báo chí ngoài việc ảnh, chú thích rất quan trọng.
Hai có phải coi chú thích như là một phần của bức ảnh.
Nói theo cách của nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Thì vậy thì tiêu chí của chúng ta là ảnh nghệ thuật hay là ảnh báo chí ạ?
Cái chất nghệ thuật cần phải có.
500 bức ảnh đều là những ảnh có nội dung rất tốt.
Nãy tôi nói là không có bỏ nào.
Nhưng mà tại sao nó không được đẩy vào đây?
Chính vì cách diễn đạt chưa tốt.
Cho nên phải hiểu là cái chất nghệ thuật trong ảnh báo chí.
Nó là cái vỏ ngoài hình thức của chứa đậy cái nội dung.
Chứ nó khác với ảnh nghệ thuật.
Như là một loại hình riêng, là người ta lấy cái vẻ đẹp bằng vẻ ngoài, bằng cảm xúc.
Chứ người ta không để ý tài liệu.
Cuộc thi vẻ đẹp mà lại.
Ca ngợi bộ đội rõ ràng là chất tài liệu, chất tuyên truyền là chính.
Mà tuyên truyền anh cho người ta đọc biết người đó là ai, địa điểm nào.
Để nó làm sâu hơn cái nội dung sự kiện mà nhà báo diễn đạt.
Sự lẫn lộn giữa báo chí nghệ thuật hiện nay đang ở chỗ đó.
Có nghĩa là nhiều người chụp ảnh báo chí.
Nhưng cố gắng làm đẹp thêm nó.
Thậm chí làm đẹp quá nhiều bằng phần mềm.
Để làm cho cái thật nó bị mất đi.
Nhiều khi nó lại trở nên cái ý đồ ban đầu của anh bị mất.
Ngược lại, có nhiều người chụp ảnh nghệ thuật.
Nhưng lại cứ cố ép vào những nội dung xã hội đời sống vào.
Tự nhiên là nó dở.
Khiên cưỡng, bị khiên cưỡng.
Dở dang. Dạ.
Đây đang là vấn đề của nhiếp ảnh.
Cái thông điệp về báo chí hay là những cái chú thích là nó phải rõ ràng và rành mạch, đúng không ạ?
Ngoài cái yếu tố về hình ảnh ra.
Thì cần có một cái nội dung, cái chú thích là tương đối đầy đủ.
Thì nó sẽ khiến cho cái bức ảnh nó có tính thuyết phục cao hơn.
Thưa nghệ sĩ nhiếp ảnh Hoàng Minh.
Ông có thường hay tìm hiểu kỹ về nhân vật của mình chụp trong những tác phẩm của mình không ạ?
Trong lúc đi sáng tác, bao giờ trong cái tôi cũng có một cái quyển sổ tay.
Tại vì tôi đã bị va vấp nhiều lần.
Chụp tận trên Cao Bằng, tận đâu tận đâu.
Rồi cuối cùng mình chả hiểu cái ông đồn trưởng ấy là.
Chiến sĩ giỏi cứ chả nhớ.
Của ông ấy cấp bậc như thế nào?
Lại phải gọi điện lên.
Phải coi cái việc tìm hiểu kỹ cái sự kiện xung quanh nó.
Và chú thích cho nó như một thói quen hàng ngày.
Chứ không phải là ta sẵn sàng chuyện đấy để có cuộc thi rồi ta mới đi chụp.
Tôi lấy qua cái ý kiến lúc nãy của anh Dũng ấy.
Thì rõ ràng là phải nói là.
Tôi lại trân trọng cái đó.
Nó bị thiếu hụt cái đó là bởi vì sao?
Anh có mục đích là cuộc thi này đâu.
Đây cùng đi một đoàn.
Lụt anh xuống anh chụp.
Cho nên bên cạnh ta đòi hỏi như là một cái người làm phê bình.
Ta đòi hỏi một người thẩm định.
Ta yêu cầu nó.
Nhưng thật sự ta phải coi người nhiếp ảnh cũng như bình thường.
Tôi đang đi tôi thấy hay.
Xuống chụp lấy tư liệu.
Săn dùng tài liệu.
Ghi chép cẩn thận.
Phải trở thành một thói quen của một nhà nhiếp ảnh.
Như thường lệ, trước khi đến với phần quan trọng nhất.
Công bố các tác phẩm đoạt giải nhất nhì trong tháng 3.
Chúng ta sẽ đến với tiểu mục Góc Kỹ thuật.
Với sự hướng dẫn của nhiếp ảnh gia Duy Huân.
Và lần này thì anh sẽ giới thiệu cho quý vị và các bạn.
Kỹ thuật chụp ảnh ở những nơi thiếu sáng.
Chào các bạn.
Mời các bạn đến với tiểu mục Góc Kỹ thuật.
Buổi hôm nay tôi xin chia sẻ với mọi người.
Chủ đề chụp ảnh nơi thiếu sáng.
Việc đầu tiên.
Về lựa chọn thiết bị.
Thì tôi khuyến cáo mọi người.
Chọn những chiếc máy chụp ảnh.
Có độ tuổi.
Khoảng từ 6 tới 7 năm thôi.
Không nhiều hơn.
Về ống kính.
Thì ta ưu tiên chọn những ống kính có ống kính.
Nếu là ống zoom.
Thì có những ống zoom có độ mở rộng.
Tối thiểu là f4 hoặc f2.8.
Tuy nhiên là với chủ đề ánh sáng yếu thiếu.
Thì có lẽ thích hợp nhất là những chiếc ống phích.
Như trên tay tôi.
Gọi là như ống kính có tiêu cự cố định.
Những ống có tiêu cự cố định.
Thì thường có độ mở rộng tới f1.8.
Các bước setup máy.
Thì việc đầu tiên.
Để chụp ảnh nơi thiếu sáng.
Thì ta phải nghĩ tới là độ nhạy sáng.
Đó là ISO.
ISO ta có thể chọn ISO.
Khoảng từ 800, 1.600 tới 3.200.
Về tốc độ.
Thì tùy theo cái thói quen sử dụng máy.
Hoặc là tốc độ đặt tay theo ý muốn.
Với tốc độ đập tay.
Thì các bạn lưu ý là ta chỉ nên chọn.
Ở khoảng 1 phần 30 giây.
Hoặc 1 phần 60 giây.
Ta sẽ làm chủ được dễ dàng hơn.
Trong khung hình và.
Tránh được những cái rung máy không cần thiết.
Với tốc độ tự động.
Thì ta luôn luôn phải bám sát.
Và theo thông số trên màn hình hiển thị.
Sao cho tốc độ không bị dưới 1/30 giây.
Như thế thì ta đã làm chủ được cái khung hình.
Ngoài ra thì.
Một cái thiết bị cần thiết là một chiếc chân máy.
Có chân máy ta có thể chụp được những tốc độ.
Chậm tới 1/4, 1/8 giây.
Hoặc 1/30 giây.
Khi đó ta không cần phải dùng tới.
Những độ nhạy quá cao trên máy.
Những cái tình huống mà ánh sáng quá yếu, quá thiếu.
Ta cần chụp.
Những cái sự kiện mà cần ở đây là.
Chủ thể là con người, cần rõ mặt người.
Ta có thể dùng thêm những chiếc đèn chớp.
Đèn phát gắn trên máy.
Với đèn flash thì.
Ưu tiên là chọn một chiếc đèn đồng bộ.
Với cả thương hiệu máy bạn dùng.
Hoặc là một chiếc đèn.
Có chế độ tự động.
Trong những năm gần đây thì.
Ngoài đèn flash ra.
Thì nó có thêm.
Một cái loại đèn mà cung cấp ánh sáng liên tục.
Mà dùng được cho cả.
Các nhiếp ảnh gia.
Cũng như là các nhà quay phim.
Đó là đèn LED.
Đèn LED thì tùy theo công suất.
Tùy theo kích thước bóng.
Kích thước đèn nó có thể có từ.
sáu mươi bốn bóng cho tới một trăm hai mươi tám bóng hoặc nhiều hơn
Sau đây mời các bạn xem qua một số.
Bức hình được chụp trong những điều kiện ánh sáng.
Môi trường yếu và thiếu.
Hy vọng những chia sẻ của tôi.
Buổi hôm nay thì giúp ích cho các bạn.
Một phần nào trong việc.
Chọn chụp hình.
Trong những môi trường yếu và thiếu sáng.
Ngoài ra các bạn có thể tìm đọc.
Thêm những bài viết.
Trên mạng theo từng.
Chủ thể mà các bạn có thể search.
Theo những cụm từ.
Chúc bạn thành công.
Quý vị vừa được trải nghiệm.
Phần kỹ thuật chụp ảnh thiếu sáng.
Của nhiếp ảnh gia Duy Huân.
Gửi câu hỏi giải đáp kỹ thuật.
Về cho chúng tôi.
Theo địa chỉ.
Hy vọng chương trình.
Đã cung cấp cho quý vị.
Những kiến thức hữu hiệu.
Để có thể chụp ảnh tốt.
Cả trong những điều kiện thiếu ánh sáng.
Từ 15 tác phẩm.
Ba tác phẩm đoạt giải ba.
Đã được xướng tên.
Cơ hội hiện chia đều.
Cho 12 tác phẩm còn lại.
Và dựa trên phiếu bình chọn.
Đề cử giải nhất nhì.
Của các thành viên trong ban giám khảo.
Thay mặt ban tổ chức.
Tôi xin phép được công bố.
Hai tác phẩm tốt nhất.
Của cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam.
số ba năm hai nghìn mười bảy
Với chủ đề.
Vì biên cương Tổ quốc.
Đó là tác phẩm.
Niềm vui ngày nhập ngũ.
Của tác giả Trần Công.
Ở Bình Dương.
Và tác phẩm Tuần Tra.
Của tác giả Bùi Duy Tư.
Tỉnh Ninh Bình.
Như quý vị và các bạn.
Đã thấy trên màn hình.
Giờ chỉ còn hai cái tên.
Xuất sắc nhất.
Trước khi công bố.
Tôi muốn hỏi ý kiến các thành viên.
Phẩm được đề cử giải quan trọng nhất. Một cái thì nghiêng về kể, tạo ra một cái không khí rộng mở.
Cái hoạt động của bộ đội.
Một cái muốn khai thác.
Cái thái độ của người lính.
Câu chuyện của cảm xúc.
Đúng không ạ?
Một người tiếp cận.
Để khai thác cái bề sâu.
Một người muốn tạo ra.
Một cái cảnh chung.
Để mở ra.
Tức là hai bức ảnh này.
Đang nằm trên một cái bàn cân.
Và hai cái trọng lượng.
Nó rất là cân bằng.
Nhau đúng không?
Như cá nhân tôi.
Ảnh niềm vui ngày nhập ngũ.
Thì cái sự rạng rỡ của những người những chiến sĩ tân binh.
Thì để thấy được cái thế hệ trẻ.
Bây giờ là có cái sự tiếp nối.
Của cha ông ngày.
Trên cái tâm thế là bây giờ.
Để mà xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thì họ hồ hởi phấn khởi.
Và làm nghĩa vụ.
Vừa là một công dân.
Tôi nghĩ là cái bộ.
Cái ảnh này.
Tôi nghĩ là bức ảnh.
Vừa ánh sáng chụp rất tốt.
Và cái gương mặt của hai hai hai hai.
Nhân vật này rất là biểu cảm.
Chỉ có cái là.
Tôi hơi hơi hơi hơi chút xíu tiếc.
Tiếc một chút là.
Cái hậu cảnh ấy.
Vì thường là nhiều cái bức ảnh.
Hay là bất kể cái hình ảnh gì.
Thì nếu mà cái hình ảnh phụ.
Mà nó hoàn hảo.
Thì nó sẽ cho những bức ảnh.
Nó tôn lên cái chủ đề chính.
Nếu ví dụ như là những cái gương mặt đằng sau.
Mà cũng có một vài chiến sĩ.
Mà cũng tươi một chút xíu nữa.
Thì có khi là.
Tôi nghĩ là.
Cực kỳ hoàn hảo.
Hoặc là ở trong hoàn cảnh này.
Thì tác giả có thể mở khẩu độ.
Để có thể xóa cái background.
Mờ đi một chút đúng không?
Để cho người xem.
Đỡ bị tập trung quá nhiều.
Vào hậu cảnh.
Tôi nghĩ là.
Như thế thì.
Nó sẽ là mất đi cái tính khoảnh khắc.
Có thể là.
Đây là một khoảnh khắc bất chợt.
Mà tác giả.
Trong cái quá trình tác nghiệp.
Cho nên nhiều lúc mà.
Có khi chưa kịp xử lý.
Những cái mà.
Cái kỹ thuật mà mình.
Mình mong muốn sau này.
Thế còn cái bức ảnh tuần tra.
Tôi nghĩ đây là bức ảnh.
Cũng là đẹp.
Chụp ở một cái.
Tôi nghĩ là.
Trong cái tàu bè.
Cả những cái cầu.
Những cái cần cầu.
Mà đang chuẩn bị.
Bốc dỡ hàng.
Và có cả những cái.
Có cái cano.
Chiến sĩ biên phòng.
Đang tuần tra.
Khoảnh khắc mà tác giả.
Cũng lựa chọn.
Cũng tương đối đắt.
Và điển hình.
Đấy, tôi nghĩ là hai bức ảnh này.
Rất xứng đáng.
Theo cảm nhận.
Cá nhân của tôi.
Thì tôi rất là đồng ý.
Với ý kiến của.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh Hoàng Minh.
Có bình luận.
Lúc ban đầu.
Đó là cái bức ảnh tuần tra này.
Là về lớp lang.
Tôi nghĩ rằng.
đây là một cái bức ảnh
Về hình họa.
Rất là đẹp.
Về hình họa.
Tức là đường cong.
Rồi các cái góc.
Rất là đẹp.
Và tôi cũng chưa biết được.
Là kết quả thì.
Cá nhân tôi.
Tôi suy nghĩ này này, hai.
Nhưng riêng cá nhân tôi.
Tôi nghĩ là cái bức ảnh Niềm vui ngày nhập ngũ thì tôi đánh giá cao hơn. Tôi nói cái ảnh tuần.
Ở bối cảnh.
Về nội dung.
Những cái ảnh ấy.
Có thể chụp lại được.
Thậm chí là.
Ta có thể bố trí lần khác.
Nhưng ảnh này.
Anh Trần Công.
Cũng không chụp lại.
Một lần nữa.
Bởi vì đây.
Cái khoảnh khắc.
Rất là tuyệt vời.
Cái bối cảnh.
Đằng xa mờ đi không?
Sẽ hoàn thiện.
Nhưng mà nó lại.
Cái rất cần.
Cho ảnh báo chí.
Và bởi vì.
Những bức ảnh này.
Nó diễn tả cái đằng sau bức ảnh.
Nó diễn tả con người.
Tôi không biết rằng là.
Liệu anh Trần Công.
Tôi hay là.
Có chụp được cùng một lúc.
Cái thái độ của.
Hai cái đồng chí này không?
Cái sự giao lưu thật.
Như này.
Có cười lại được.
Cứ cười như này.
Mà đúng lúc anh cười.
Cái tay.
Anh này thì cầm.
Khuôn mặt nó đẹp như thế.
Nó tươi như vậy.
Và cái bối cảnh.
Những con người ta.
Gần như cả một đội ngũ.
Một lớp lang những con người.
Nó có cái.
Sơ sẩy nào đó.
Chưa hoàn thiện.
Bố cục.
Thì nó lại tạo được cái thật.
Chính đấy là cái quý.

Sắc của hai cái nhân vật này là lên đường nhập ngũ. Thế còn lúc nãy thì.
Tôi lại không tán thành nếu một cái hậu cảnh sau hoàn chỉnh quá. Có lẽ.
Đã bình luận vừa đủ về hai tác phẩm này. Vậy ban giám khảo có muốn kết nối với cả một tác giả nào đó không ạ? Tôi cũng muốn được kết nối với.